Quý 1 năm 2019, tỉnh Thanh Hóa đã đạt tốc độ tăng trưởng tổng sản phẩm trên địa bàn ước đạt 24,8%, mức tăng trưởng cao nhất từ trước đến nay.
Với mốc 24,8%, chỉ số GRDP của Thanh Hóa đã gấp hơn 3,3 lần mức tăng trưởng quý 1 năm 2018.
Trong đó nông lâm thủy sản tăng 3,41%, công nghiệp xây dựng tăng 22,26%, dịch vụ tăng 7,0.
Sản xuất nông lâm thủy sản tăng so với cùng kỳ. Giá trị sản xuất ước đạt 5.150,5 tỷ đồng, tăng 1,61% so với cùng kỳ.
Hoạt động kinh tế đối ngoại xúc tiến đầu tư được đẩy mạnh, đã thu hút được một số dự án quy mô lớn đầu tư vào địa bàn tỉnh.
Dự án lọc hóa dầu Nghi Sơn và các dự án công nghiệp lớn duy trì hoạt động ổn định.
Đóng góp lớn cho tăng trưởng kinh tế và thu ngân sách của tỉnh.
Lĩnh vực văn hóa xã hội tiếp tục có chuyển biến tiến bộ, giáo dục mũi nhọn duy trì vững chắc trong nhóm các tỉnh thành phố dẫn đầu cả nước.
Các chính sách an sinh xã hội được thực hiện đầy đủ, kịp thời, công tác xây dựng Đảng và hệ thống chính trị tiếp tục được đổi mới và đạt kết quả tích cực.